Tuy nhiên, bên cạnh mặt tích cực, hai bộ luật này cũng đã bộc lộ một số vướng mắc liên quan tới các quy định về thành lập, tổ chức quản trị doanh nghiệp, mức độ an toàn của các cổ đông, các nhà đầu tư.
Những bất cập này theo các chuyên gia khiến cho không chỉ gây khó khăn và tăng chi phí cho các doanh nghiệp mà còn gây ra những khó khăn cho cơ quan quản lý, nhà đầu tư và các bên liên quan.
Để khắc phục những vướng mắc đó thì Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã đưa ra dự thảo luật sửa đổi luật đầu tư và luật doanh nghiệp để lấy ý kiến các doanh nghiệp.
Và các chuyên gia trước khi hoàn thiện để trình Quốc hội.
Tuy nhiên, nhiều chuyên gia và đại diện doanh nghiệp cho rằng bản dự thảo hai bộ luật này vẫn chưa đạt được những bước đột phá mà họ kỳ vọng và còn nhiều điểm vướng mắc cần phải xem xét lại.
Vậy những vướng mắc mà luật sửa đổi luật đầu tư và luật doanh nghiệp cần giải quyết khắc phục đó là gì? Đó là nội dung của chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay.
Và Luật Doanh nghiệp số 68 2014 QH13 chính thức có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2015.
Kể từ những năm đầu tiên, các quy định của luật doanh nghiệp và luật đầu tư đã thể hiện sự tiên phong, dẫn đầu về tư duy cải cách, tạo cảm hứng và dẫn dắt hệ thống pháp luật của Việt Nam đi theo.
Đơn cử như việc thành lập doanh nghiệp trong giai đoạn đầu mất hàng tháng trời, đến nay chỉ còn.

Hai đạo luật này cũng đã thể chế hóa hiến pháp năm 2013, bảo đảm quyền tự do kinh doanh của người dân.
Tư tưởng quan trọng này đã góp phần không nhỏ tạo nên thuận lợi đối với môi trường đầu tư kinh doanh của nước ta, thúc đẩy mạnh mẽ tinh thần kinh doanh, khởi nghiệp.